Mỗi bộ sưu tập, mỗi sản phẩm thời trang luôn ẩn trong mình một ý niệm, cảm hứng hay tinh thần mạnh mẽ.
Và Hà Nội luôn là nguồn cảm hứng dồi dào cho các nhà thiết kế.
Hình ảnh về thủ đô ngàn năm văn hiến luôn được họ khai thác.
Từ đó tạo nên những sản phẩm ứng dụng trong nền công nghiệp may mặc.
Bộ sưu tập áo dài với họa tiết Hà Nội Hoa, phố cổ Hà Nội đã được nhà thiết kế Nguyễn Thu Thủy đưa vào trong hơn 30 bộ trang phục của mình.
Với họa sĩ Nguyễn Thu Thủy, Hà Nội không còn đơn thuần là một cái tên.
Mà hai tiếng ấy như một khái niệm rất đỗi thân thương với bất cứ ai chót đem lòng yêu thành phố này.
Hiện đại, trẻ trung, hình ảnh Hà Nội được nhà thiết kế Nguyễn Thu Thủy dùng kỹ thuật đồ họa trên nền áo dài.
Với form dáng cổ điển phù hợp với mọi lứa tuổi.
Chúng ta có thể bắt gặp những ngõ nhỏ, phố nhỏ Hà Nội, những nóc phố thân quen.
Những mái ngói trầm nâu cổ kính được nhà thiết kế thể hiện tinh tế qua những đường nét tinh xảo trên nền lụa truyền thống.
Qua bộ sưu tập lần này của Nguyễn Thu Thủy đã mang đến cho những người yêu thích thời trang nhiều cảm xúc.